Tại Quảng Ngãi, ngay khi Bộ Y tế công bố tỉnh Quảng Ngãi có bệnh nhân dương tính với COVID-19.
Trong đêm ngày 26 và ngày 27 tháng 7, ngành chức năng của tỉnh Quảng Ngãi đã khoanh vùng.
Cách ly bệnh nhân và những khu vực có nguy cơ lây lan bệnh.
Ngay trong tối 26 tháng 7, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Ngãi khẩn trương triển khai công tác khoanh vùng.
Thiết lập vùng cách ly y tế khu vực bệnh nhân sinh sống và bệnh viện thành phố Quảng Ngãi.
Tại khu vực phường Quảng Phú, nơi bệnh nhân và gia đình sinh sống.
Lực lượng công an bố trí hai điểm chốt chặn 24 trên 24 giờ, kịp thời xử lý các tình huống phát sinh có thể xảy ra.
Đồng thời các tổ công tác rà soát cách ly đối với 5 trường hợp tiếp xúc với bệnh nhân 400.
Áp dụng các biện pháp cách ly hơn 50 trường hợp tiếp xúc gần tại Bệnh viện Đà Nẵng và Bệnh viện C để giám sát theo dõi sức khỏe. Khoanh vùng cách ly tại cái địa điểm N419 sinh sống, phối hợp trong truy vết.

Thời điểm xuất hiện ca bệnh 416 và 418 tương đối nhiều, khó kiểm soát.
Vì vậy, tỉnh Quảng Ngãi tạm dừng các hoạt động dạy học đối với bậc mầm non học thêm.
Tạm dừng các hoạt động cơ sở dịch vụ bar karaoke và hạn chế tập trung đông người.